Liên quan đến vấn đề thành phố Hồ Chí Minh mở cửa khôi phục các hoạt động sau dịch.
Theo chuyên gia y tế và kinh tế, đã đến lúc Thành phố Hồ Chí Minh tính toán mở lại các dịch vụ giải trí.
Như quán bar, karaoke, rạp chiếu phim.
Khi Chính phủ ban hành nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 về thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, các doanh nghiệp trong lĩnh vực giải trí như quán bar.
Vũ trường, karaoke, rạp chiếu phim đã kỳ vọng sẽ sớm được đón khách trở lại.
Thực tế đến nay nhiều địa phương trên cả nước như Lâm Đồng, Hậu Giang, Cần Thơ, Sóc Trăng.
Bến Tre, Bạc Liêu đã cho phép mở lại những dịch vụ này ở các mức độ khác nhau tùy tình hình dịch bệnh.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa có động thái nào mới.
Chiều ngày 20 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai nghị quyết 128.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, trưởng bộ môn quản trị tài chính quốc tế tại Học viện Tài chính cho rằng.
Các cơ sở kinh doanh trong lĩnh vực karaoke, quán bar, vũ trường, rạp chiếu phim thường là không gian kín.
Do đó việc mở lại cần có tính toán phù hợp để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, khi đã xác định sống chung với dịch, thành phố Hồ Chí Minh nên xem xét tính đến việc mở cửa trở lại các dịch vụ này.
Để sớm khôi phục và phát triển toàn bộ nền kinh tế.
Ở góc độ dịch tễ, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Cũng khẳng định thành phố đã có thể mở cửa lại tất cả các hoạt động, bao gồm các dịch vụ giải trí trong không gian kín.
Miễn là kiểm soát được nhân viên và khách hàng ở những nơi này.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để không bỏ lỡ những thông tin hấp dẫn, quý vị đừng quên like, subscribe, bấm chuông để theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.